Chăm lo đời sống sức khỏe và sự thịnh vượng ấm no của người dân là sự nghiệp, là nhiệm vụ xuyên suốt của Đảng, Nhà nước, với mục tiêu xuyên suốt là phải có hệ thống an sinh xã hội hướng tới toàn dân, phù hợp với chuẩn mực quốc tế, tạo nên một xã hội an toàn gồm nhiều tầng, nhiều lớp bảo vệ cho tất cả cộng đồng xã hội, thì độ bao phủ của xã hội cần phải rộng khắp hơn, cụ thể hơn tới tất cả người dân, người lao động, những người phụ thuộc cần có lưới an sinh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại hội nghị trực tuyến đánh giá kết quả 25 năm thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế nhân kỷ niệm 25 năm thành lập Bảo hiểm xã hội Việt Nam diễn ra vào sáng nay.
Qua 25 năm xây dựng và phát triển, với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự cố gắng nỗ lực của toàn thể cán bộ, công chức, viên chức và người lao động, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đạt được những thành tựu đáng kể.
Từng bước khẳng định chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là trụ cột chính của hệ thống an sinh xã hội, góp phần thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội, bảo đảm ổn định chính trị xã hội và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao ngành bảo hiểm Việt Nam, đồng thời cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế như chính sách pháp luật cần phải được đổi mới, cập nhật cho phù hợp với tình hình quốc tế.
Chính sách an sinh xã hội cần phải cập nhật tình hình số để được quản lý thống nhất, để đảm bảo hiệu quả, giảm chi phí thường xuyên cho bộ máy tổ chức của bảo hiểm xã hội hiện nay.

Do vậy, bảo hiểm y tế chưa có khả năng trang trải những chi phí sẽ là thách thức đối với ngành bảo hiểm hiện nay. Do vậy, ngành y tế và bảo hiểm cần phải có phối hợp tốt hơn để bảo hiểm xã hội thực sự là trụ cột chính an sinh xã hội của đất nước.